Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin 113 online ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong những ngày qua mưa lớn đã gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đã có hơn chục người thương vong, hàng trăm ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông tại Lai Châu, Yên Bái, Sơn La.
Tại Lai Châu, từ ngày 4 tháng 8 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và rông.
Gây ra lũ quét sạt lở đất tại nhiều huyện trong tỉnh, làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại các huyện Sinh Hồ, Phong Thổ, Nậm Nhùn và Mường Tè, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở xuống các tuyến đường.
Làm lún nứt gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng tới nhà cửa của 50 hộ dân.
Báo cáo từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, đến 17 h ngày 6 tháng 8.
Mưa lớn gây sạt lở đất đá làm hai cháu nhỏ thiệt mạng ở xã Khao Mang, một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn, 34 nhà bị hư hỏng, trôi sập hoàn toàn.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, quốc lộ 32, đoạn từ km 324+400 đến km 329, đoạn đi qua địa phận xã Khao Mang, Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có gần 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Còn trên địa bàn tỉnh Sơn La do mưa to kéo dài.
Đã làm sạt lở đất đá, nước lũ khiến một người dân tại xã Triềng Lao, huyện Mường La bị cuốn trôi.
Tám nhà dân bị đổ sập hoàn toàn, 28 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Mưa to đã khiến sạt tắc quốc lộ 279D tại 5 điểm, một số tuyến đường liên tỉnh liên xã bị sạt lở 19 điểm.
Một ngầm tràn bị hư hỏng, hai cầu treo bị ảnh hưởng, hơn 30 hecta lúa hoa màu bị vùi lấp cuốn trôi.
Khoảng 1.400 mét canh mương bị hư hỏng, vùi lấp.
Một công trình nước sinh hoạt bị ảnh hưởng, gãy đổ ba cột điện. Lũ cuốn trôi 70 mét kè đất đá.
Liên quan đến vụ ba người trong một gia đình mất tích trên vùng biển Hải Phòng.
Thì đến chiều ngày 6 tháng 8, người dân đã phát hiện một thi thể được xác định là một trong ba người mất tích trên.
Một thông tin khác cũng liên quan tới tình hình sạt lở đất.
Thưa quý vị, tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng.
Khiến cho nhiều phương tiện và các lái xe hành khách bị mắc kẹt.
Cho đến tối 5 tháng 8 thì toàn bộ 45 người Việt bị mắc kẹt đã được lực lượng cứu hộ của quân đội Lào giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu, có tất cả 45 người Việt đi trên 22 xe bị mắc kẹt tại đoạn đường từ km 45 đến km 66.
Sau khi được cứu nạn, tất cả 45 người hiện đang được chăm sóc và sức khỏe đang dần hồi phục.
Thông tin từ đội cứu hộ cho biết hiện có một xe tải bị.
Vùi cùng lái xe, tuy nhiên chưa rõ đó là lái xe người Lào hay người Việt.
Toàn bộ các xe khách chạy từ Lào sang Việt Nam bị mắc kẹt ở đầu phía Lào đến hiện nay đã quay đầu và chuyển sang là đi cửa khẩu Cha Lo để về Việt Nam.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ đưa ra xét xử vụ án.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy liên quan đến vụ cháy quán karaoke ESES ở phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy khiến ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tử vong.
Trước đó, liên quan đến vụ việc, lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Duy Hùng là quản lý hoạt động kinh doanh tại quán ESES.
Vụ việc xảy ra vào ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Thời điểm này quán đang trong thời gian sửa chữa.
Đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 6 quán karaoke.
Ngọn lửa bốc lên trong quá trình hàn xì sửa chữa quán.
Ngay khi nhận được tin báo, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Sau khi đưa được 8 người dân thoát khỏi đám cháy, ba chiến sĩ gồm Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, Trung úy Đỗ Đức Việt và chiến sĩ nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy không may bị trần nhà sập đè xuống người, hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Thanh Sang, sinh năm 1997, trú tại xã Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, trong lúc đi dự đám cưới của một người quen tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, Sang và Nguyễn Văn Nam xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên được mọi người căn ngăn nên Sang đi về nhà.
Bực tức, Nam rủ Trần Thanh Long đến nhà của Sang để giải quyết mâu thuẫn.
Tại nhà Sang, trong lúc nói chuyện thì Sang bất ngờ chạy vào nhà lấy một cây kiếm loại kiếm nhật rồi ra chém loạn xạ vào người của Long gây thương tích.
Trong lúc hỗn chiến, Sang cũng bị Long gây thương tích ở tay và chân.
Được biết tỷ lệ thương tích của Long do bị Sang chém là 43.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Phú Thọ, gần 80 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Đã bị công an huyện Lâm Thao phát hiện và bắt giữ tại địa bàn xã Từ Xã.
Trước đó, Công an huyện Lâm Thao kiểm tra lán trại của Trần Văn Sơn tại cánh đồng Ba Gò thuộc khu 6 xã Tứ Xã.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Công an huyện Lâm Thao đã bắt giữ được 50 đối tượng tại sới bạc.
Xác minh truy quét triệu tập 25 đối tượng bỏ chạy có liên quan.
Đây là sới bạc do Trần Văn Sơn đứng ra tổ chức và thu tiền hồ 800.000 đồng một cặp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đang củng cố hồ sơ.
Và tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Từng có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Đào Viết An trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Lại tiếp tục tái phạm, đối tượng vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do thiếu tiền tiêu xài nên An bắt xe khách từ Quảng Nam ra Đà Nẵng.
Để trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 31 tháng 7, đối tượng đi bộ quanh khu vực quận Cẩm Lệ.
Khi đến trước quán tạp hóa trên đường Ông Ích Đường thì phát hiện có một xe máy hiệu Yamaha.
Cắm sẵn chìa khóa không có người trông coi nên lấy trộm.
Nhận được thông tin, công an quận Cẩm Lệ đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và xác định được An là thủ phạm trộm cắp xe máy nên mời về cơ quan làm việc.
Tại đây An thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đã khởi tố và tạm giữ hai nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản.
Tại các hầm tôm công nghiệp.
Qua đó khám xét và thu giữ nhiều tăng vật là các thiết bị, dụng cụ phục vụ.
Cho việc nuôi tôm của người dân.
Từ những vụ mất trộm nói trên thì tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân.
Cần phải nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo quản tài sản của chính mình.
Trong lúc đang ngủ, ông Nguyễn Văn Việt, chú ấp Kinh Ngang, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Giật mình thức giấc thì không còn nghe âm thanh của hệ thống quạt oxy trong các hầm tôm.
Ra ngoài kiểm tra, ông phát hiện toàn bộ số motor dùng để quạt nước tạo oxy đã bị trộm lấy mất.
Việc mất nguồn oxy đột ngột là một trong những nguyên nhân khiến chất lượng tôm bị giảm sút.
Thậm chí chết hàng loạt.
12 giờ rưỡi đêm thì tôi ra kiểm tra ao tôm đang nuôi thì tôi phát hiện được là motor tôi đã mất hết.
Hưởng thời gian chuẩn bị sang tôm là nó trễ đi, chậm đi.
Cái ao tôm sẽ có nó sẽ bọc khí độc rồi nó sẽ hao đi.
Cũng như trường hợp trên, ông Trần Đức Tài, chú ấp Nam Chánh, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi.
Sau một đêm ngủ dậy, phát hiện hai motor cùng hai máy giảm tốc tại hầm nuôi tôm của gia đình đã không còn.
Bị sáng đi ra xử lý hóa chất đặng mà cấp vô ao nuôi thì sáng ra thì thấy mất tiêu hết trơn rồi.
Thì mình theo nghĩ chắc có lẽ giấc khuya đó.
Bị camera cũng có nó, nhưng là bị camera bữa đó nó bị gục xuống không có nhìn thấy quan sát tới bên đây luôn.
Hầu hết các vụ trộm motor và máy giảm tốc trên địa bàn huyện Đầm Rơi.
Đều bị các đối tượng trộm cắp vào ban đêm lúc người dân ngủ say.
Điều đáng nói, toàn bộ máy móc thiết bị đều để bên ngoài vuông, không hề được khóa lắp hay đặt cố định chắc chắn.
Hiện trạng trên đã tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm trộm cắp ra tay.
Trước khi thực hiện hành vi là có sự bàn bạc, tính toán, phân công.
Vai trò của từng người cảnh giới, người thực hiện cái việc mà trộm cắp tài sản.
Chúng sử dụng các phương tiện vỏ máy, chia làm hai nhóm đi trên các tuyến sông.
Lợi dụng sự sơ hở của bà con mình trong việc không trông coi tài sản.
Thực hiện cái việc trộm cắp tài sản bằng cách cụ thể là chúng sử dụng kéo cắt dây điện.
Sử dụng các cái.
Dụng cụ để mà mở ốc, mở vít để trộm các dụng cụ mua cưa.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đầm Rơi đã phát hiện bắt giữ 6 đối tượng.
Có liên quan đến các vụ trộm cắp trên địa bàn, tăng vật thu giữ 19 motor, 3 giảm tốc, một bơm hơi.
Hiện công an huyện Đầm Rơi đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam các đối tượng trên.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cái tinh thần là tự phòng, tự quản, tự quản lý tài sản của mình.
Để đừng để sơ hở mà các đối tượng lợi dụng vào đó để thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản.
Các biện pháp mình bảo vệ tài sản như là gắn camera để theo dõi.
Trước khi đi ngủ thì mình kiểm tra lại tài sản.
Khi mà nếu mà phát hiện được các đối tượng nghi vấn thì nhanh chóng chi hô.
Để bà con ở gần tập trung lại.
Trợ.
Từ các vụ trộm trên, có thể thấy ý thức bảo vệ tài sản của một số hộ gia đình còn lòng lẻo.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng công an.
Việc nâng cao ý thức phòng chống tội phạm, tự có biện pháp phòng ngừa bảo vệ tài sản là hết sức cần thiết.